Tại thành phố Kon Tum, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày giới thiệu nhiều văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ.
Được tập hợp từ các nguồn tư liệu đã được công bố của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Như các châu bản triều Nguyễn, phiên bản của các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ.
Từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, một số hình ảnh tư liệu về quá trình thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa từ những năm một nghìn chín trăm.
Triển lãm được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Con Tum, số 205 Lê Hồng Phong.
Phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum từ ngày 7 đến 11 tháng 10.
Sau triển lãm, toàn bộ các tư liệu, hình ảnh, hiện vật sẽ được bàn giao cho tỉnh Kon Tum.
Để tổ chức trưng bày tại các huyện, thành phố phục vụ nhân dân.
trong năm hai nghìn mười bảy